Vâng, anh Trung Kiên, ngày hôm qua thì Hà Nội nói riêng và miền Bắc nói chung.
Đã có nắng ấm rồi, thậm chí trưa chiều thì còn có cảm giác hơi nóng nữa.
Không biết là giá rét thì đã kết thúc hẳn chưa ạ?
Dạ vâng, thưa chị Linh Chi cũng như là quý vị khán giả.
Có thể nói rằng là chúng ta đang trải qua một mùa đông khá là dài so với mọi năm, đúng không ạ?
Nhưng mà có lẽ rằng là miền Bắc thì đang trong chu trình tăng nhiệt rồi ạ.
Khoảng thời gian có nắng trong ngày hôm nay thì được dự báo dài hơn.
Và nhiệt cũng tăng hơn ngày hôm qua một chút.
Tuy nhiên vào khoảng cao điểm sáng và chiều thì nhiệt chỉ tầm là từ 19 đến 20 độ C.
Khi di chuyển ngoài đường vẫn sẽ cảm giác lạnh nếu mà không có áo khoác đấy ạ.
Vâng ạ, thời tiết thì thay đổi liên tục trong ngày như vậy.
Thì chắc hẳn sẽ gây những cái bất lợi cho hệ miễn dịch.
Và cái việc mà bổ sung các biện pháp về dinh dưỡng là điều mà quý vị và các bạn nên lưu ý.
Trong những ngày này là ngày này.
Vậy thì còn những cái vùng khác thì như thế nào, có gì đáng lưu ý không ạ?
Với Nam Bộ thì nắng nóng sẽ tiếp tục diễn biến gay gắt hơn.
Phải đối diện với hiện tượng triều cường nữa.
Ngày hôm nay thì cũng được coi là ngày có triều cường cao nhất trong đợt này.
Nguy cơ ngập úng và xâm nhập mặn là khó tránh khỏi.
Quý vị cần chủ động phương án di chuyển để đảm bảo an toàn cho mình.